Trong 2 ngày từ ngày 17 đến 18 tháng 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên lần thứ 15, nhiệm kỳ 2019-2024 với sự góp mặt của hơn 300 đại biểu đại diện cho các tầng lớp nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp tỉnh Hưng Yên đã phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, không ngừng kiện toàn và củng cố tổ chức, phối hợp với các tổ chức thành viên, các ngành chức năng tăng cường tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân thực hiện các đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước ở cơ.
Sở, Mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh đã nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu, mục tiêu, chương trình hành động do Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên khóa 14 đề ra.
Nhân dịp này, Đại hội đã hiệp thương cử 80 vị tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên khóa 15, nhiệm kỳ 2019.